Nhà Trắng cho biết Tổng thống Mỹ Joe Biden đã ký đạo luật ủy quyền quốc phòng NDAA năm 2023.
Với tổng kinh phí 858 tỷ đô la Mỹ dành cho các ưu tiên và chương trình quốc phòng.
NDAA bao gồm các điều khoản liên quan đến quốc phòng như tăng 4,6% lương cho quân nhân Mỹ.
Dừng hợp tác quân sự với Nga và trong vòng 30 ngày phải bãi bỏ yêu cầu bắt buộc tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho các binh sĩ Mỹ.
Đạo luật cũng yêu cầu Tổng thống áp đặt trừng phạt các tổ chức và cá nhân thực hiện giao dịch liên quan đến vàng của Nga.
Đồng thời đề ra chính sách và lộ trình đầu tư quốc phòng cho năm tới.
Ngoài ra, NDAA 2023 cũng bao gồm các khoản chi hỗ trợ quân sự cho các đối tác.
Trong đó có 800 triệu đô la Mỹ dành cho sáng kiến hỗ trợ an ninh Ukraine.
Sau khi Tổng thống Mỹ Joe Biden đã ký đạo luật ủy quyền quốc phòng.
Quốc hội Mỹ đã thông qua gói chi tiêu ngân sách cho năm tài chính 2023 trị giá 1.700 tỷ đô la Mỹ.
Việc thông qua dự luật được coi là thành quả lập pháp tiếp theo mà Tổng thống Biden đạt được trong 2 năm nhiệm kỳ.